Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa xác minh và xử lý hai thanh niên.
Là Lê Quốc Cường và Lê Điệp Hiếu đều 18 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm, lái xe bằng chân trên quốc lộ 1A.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Thanh niên không đội mũ bảo hiểm dùng hai chân điều khiển xe máy trên đường quốc lộ 1A.
Thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành xác minh thông tin và xác định hai thanh niên trong clip là Lê Quốc Cường.
Là người điều khiển xe máy và Lê Đình Hiếu là người ngồi sau xe.
Hình ảnh này đã được người dân đi đường ghi lại, sau đó đăng lên trang mạng xã hội Facebook.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận đã thực hiện hành vi trên vào tháng 5 năm hai nghìn hai mươi ba.
Công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Lê Quốc Cường.
Đồng thời xử phạt vi phạm hành chính đối với người giao xe cho người không đủ tuổi.
Tạm giữ phương tiện 7 ngày và yêu cầu cam kết không tái phạm.